Diễn ra trong 26 ngày làm việc, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 được kỳ vọng tiếp thêm nguồn năng lượng mới cho những thành quả nỗ lực của Đảng, Chính phủ trong thời gian qua trên nhiều mặt trận như kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng.
Bên lề hành lang của Quốc hội, Truyền hình Nhân dân đã có những ghi nhận ngắn về ý kiến gửi gắm của cử tri cũng như kỳ vọng của chính các đại biểu tại kỳ họp lần này.
Kỳ họp này là kỳ họp cuối năm, bàn những vấn đề quan trọng của đất nước, cho đánh giá một năm và phương hướng cho năm tới.
Thì cử tri kỳ vọng là chính phủ và nhà nước tiếp tục phát huy cái tinh thần đã đạt được và tiếp tục với tinh thần đó thì tập trung lãnh đạo cho kinh tế đất nước phát triển.
Chính trị xã hội ổn định và tiếp tục xử lý nghiêm những cái chuyện sai phạm để kỷ cương phép.
Cái điểm thứ hai đó là phải thảo luận và những vấn đề chung về vấn đề về kinh tế xã hội, vấn đề về ngân sách, làm thế nào để chúng ta đảm bảo cái sự phát triển kinh tế một cách bền vững. Quốc hội cần tăng cường cái công tác giám sát để đảm bảo cái luật pháp được thực thi một cách nghiêm minh.